Kính chào quý vị và các bạn.
Ngày hôm nay, 30 Tết, tiết trời ở các tỉnh thành miền Bắc có nắng hành do chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu chậm.
Sang đến ngày mai, mùng 1 Tết Quý Mão, nền nhiệt tại các tỉnh thành Đông Bắc Bộ sẽ tăng nhẹ lên ngưỡng 13 đến 24 độ.
Thời tiết tuy thuận lợi cho các hoạt động du xuân, nhưng lưu ý là trong đêm giao thừa nền nhiệt vẫn khá rét.
Nên người dân cần chủ động mặc ấm để đảm bảo sức khỏe.
Sang đến ngày mùng 2, do chịu tác động của không khí lạnh tăng cường sẽ gây mưa nhỏ lất phất cùng nền nhiệt giảm nhẹ.
Và sau đó từ ngày mùng 3, khi nằm trọn trong khối không khí lạnh thì thời tiết sẽ khô ráo hơn, nhưng nền nhiệt tiếp tục giảm.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay và ngày mai, mùng 1 Tết Nguyên đán cũng phổ biến là ít mưa.
Ngày nắng với mức nhiệt độ giao động từ 12 đến 25 độ.
Sau đó sang ngày mùng 2 Tết, mưa rông sẽ tăng nhẹ, nền nhiệt giảm trở lại.
Và đến ngày mùng 3 thì trời chuyển tạnh ráo hơn, nhưng nhiệt độ vẫn tiếp tục giảm thêm từ 1 đến 2 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, thời tiết ở khu vực Bắc Trung Bộ trong ngày 30 và ngày mùng 1 Tết phổ biến là ít mưa.
Mức nắng ban ngày cũng gia tăng hơn.
Còn tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế vẫn có mưa rải rác với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
giao động ở trong ngưỡng là 22 hai mươi năm độ.
Sau đó cùng với quá trình dồn xuống của không khí lạnh thì từ ngày mùng 2 Tết mưa.
Tăng lên, cục bộ có mưa vừa đến mưa to, cùng nền nhiệt có xu hướng giảm trở lại.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay và ngày mùng 1, mùng 2 Tết Quý Mão.
Cũng chỉ có mưa giải rác với lượng không đáng kể, cùng với nền nhiệt độ giao động từ 20 đến 30 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.
Sau đó từ đêm ngày mùng 2 với quá trình dồn xuống của không khí lạnh.
Thì mưa rông tại đây tăng lên cùng với nền nhiệt giảm nhẹ. Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay cũng như là.
Cả 3 ngày Tết Nguyên đán, thời tiết chủ đạo là ít mưa, ban ngày có nắng.
Với nhiệt độ ngày đêm trên khu vực giao động từ 15 đến 30 độ, có nơi còn vượt ngưỡng 30 độ.
Khá thuận lợi cho các hoạt động trong dịp Tết Nguyên đán.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng phổ biến là ít mưa và có nắng trong ngày.
Với nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 30 đến 33 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi vượt ngưỡng 33 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động du lịch, chơi Tết của người dân nơi đây.